Cộng đồng quốc tế đang tiếp tục các nỗ lực đưa viện trợ nhân đạo vào dải Gaza.
Nơi có hơn 2 triệu người dân đang bị đe dọa bởi nạn đói và bệnh tật.
Tổ chức từ thiện World Central Kitchen cho hay.
Đang chuyển hàng viện trợ nhân đạo lên một con tàu ở cảng của Cộng hòa Síp.
Để tiếp tục vận chuyển đến Gaza.
Ai Cập và Liên minh châu Âu EU cũng đã kêu gọi Israel mở thêm cửa khẩu.
Nhằm tăng lượng hàng viện trợ vào giải đất này.
Theo giới chức EU, việc thả hàng viện trợ bằng đường hàng không hay qua đường biển.
Là không đủ để bù đắp cho những chuyến xe tải chở hàng cứu trợ.
Do đó, EU kêu gọi Israel mở thêm cửa khẩu để có thêm viện trợ đến Gaza.
Bao gồm cả khu vực miền Bắc và để giảm bớt các hạn chế hải quan tổng thể.
Trong khi đó, Ai Cập và một số nước trong EU và nhiều quốc gia khác.
đã tham gia hoạt động không vận để thả hàng viện trợ cho người dân Gaza.
Dù vậy, hoạt động này được cho là không thể đáp ứng được nhu cầu hiện nay.
Và việc vận chuyển bằng đường bộ vẫn là biện pháp hiệu quả và nhanh nhất.
Hiện mỗi ngày chỉ có khoảng 200 xe tải chở hàng cứu trợ vào Gaza.
Thấp hơn nhiều so với số lượng 600 xe mỗi ngày trong điều kiện bình thường.
Trong diễn biến liên quan, Ai Cập và Tây Ban Nha hôm qua tiếp tục lên tiếng phản đối.
Leo thang xung đột ở dải Gaza.
Cảnh báo bất kỳ hoạt động quân sự nào của Israel nhằm vào thành phố Rafah của Palestine.
Cũng sẽ dẫn đến hậu quả nhân đạo thảm khốc.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã.
Bổ nhiệm ông Mohamed Mustafa, cố vấn có uy tín lâu năm trong lĩnh vực kinh tế.
Làm thủ tướng mới và giao nhiệm vụ cho quan chức này.
Thành lập chính phủ thứ 19 của chính quyền Palestine.
Ông Mustafa, 69 tuổi, là chủ tịch quỹ đầu tư Palestine.
Kiêm cố vấn kinh tế cao cấp của Tổng thống Abbas.
Ông tốt nghiệp Đại học George Washington ở Washington của Mỹ.
Là ủy viên Ủy ban điều hành độc lập của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO. أود أن أبلغ المجلس الكريم.
Quyết định bổ nhiệm ông Mustafa được đưa ra sau khi chính phủ Palestine.
Dưới quyền lãnh đạo của cựu Thủ tướng Mohammad Shtayyeh.
Từ chức hơn 2 tuần trước, giữa bối cảnh đầy thách thức.
Do những diễn biến phức tạp ở dải Gaza, bờ Tây và Jerusalem.
Bước đi này cũng trùng khớp với sức ép ngày càng tăng cao.
Đối với Tổng thống Abbas, yêu cầu nhà lãnh đạo này phải cải tổ chính quyền.
Và khởi xướng quá trình thiết lập bộ khung chính trị đủ năng lực.
Quản lý nhà nước Palestine trong tương lai sau cuộc xung đột ở Gaza.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Yemen Hans Grundberg đã nêu bật sự cần thiết.
Phải đạt được thỏa thuận ngừng bắn trên phạm vi toàn quốc.
Ở Yemen, cùng với đó là các giải pháp góp phần cải thiện đời sống.
Của người dân tại đất nước bị chiến tranh tàn phá này.
Phát biểu trong phiên thảo luận mở về tình hình Yemen, ông Grundberg.
Bày tỏ thất vọng trước tình trạng không thể đạt được những cột mốc.
Then chốt mà người dân Yemen yêu cầu vào tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo.
Ông nhấn mạnh các vụ tấn công gần đây của Houthi nhằm vào tàu thuyền.
Trên Biển Đỏ và Vịnh Aden, cùng với đó là đòn đáp trả của liên quân Mỹ, Anh.
Đang làm leo thang căng thẳng, gây lo ngại về nguy cơ để Yemen.
Trở lại vũng lầy xung đột lan rộng. Trong kịch bản tồi tệ nhất.
Các bên có thể quyết định can dự bằng chủ nghĩa phiêu lưu quân sự mạo hiểm.
Khiến Yemen rơi vào vòng xoáy chiến tranh mới.
Cũng tại phiên thảo luận, các thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đã lên tiếng về tình hình Yemen, nhất là diễn biến gần đây trên Biển Đỏ.
Lên án những cuộc tấn công của Houthi nhằm vào các tàu thương mại ở vùng biển này.
Các nhà lãnh đạo cộng đồng tại Nigeria thông báo băng nhóm bắt cóc.
Hàng trăm học sinh và nhân viên tại một trường học tại thị trấn Kuriga.
Bang Kaduna, phía tây bắc của nước này vào hôm 7 tháng 3, đã yêu cầu 1 tỷ naira.
Tức là khoảng 486.000 bảng Anh để thả con tin.
Vào hôm 7 tháng 3 vừa qua, thì nhiều tay súng đã tấn công trường học tại Kuriga.
Bắt cóc ít nhất là 286 học sinh và nhân viên của trường.
Trong đó có ít nhất là 100 học sinh ở độ tuổi từ 12 trở xuống.
Đại diện gia đình các nạn nhân cho hay trong một cuộc điện đàm vào hôm 12 tháng 3.
Các nghi phạm đã đưa ra tối hậu thư là phải trả tiền chuộc trong vòng 20 ngày.
Nếu không sẽ sát hại con tin.
Hiện giới chức đang cố gắng truy vết số điện thoại của những kẻ bắt cóc.
Chính phủ Nigeria kêu gọi lực lượng an ninh của nước này phải đảm bảo việc thả các con tin.
Như một vấn đề cấp bách mà không phải trả bất kỳ khoản tiền chuộc nào.
Bộ Ngoại giao Nga đã bổ sung 227 công dân Mỹ vào danh sách trừng phạt.
Với biện pháp là cấm nhập cảnh vào Liên bang Nga. Và.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, thì động thái này nhằm đáp trả hành động tương tự từ phía chính quyền Mỹ.
Danh sách trừng phạt lần này gồm đại diện của cơ quan hành pháp.
Cộng đồng doanh nghiệp, giới truyền thông và giới chuyên gia tham gia vào việc xây dựng.
Và thực hiện đường lối bài Nga của chính quyền Mỹ.
Bộ Ngoại giao Nga khẳng định bất kỳ nỗ lực gây hấn chống Nga nào cũng sẽ bị đáp trả tương xứng.
Tính từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine đến nay.
Đã có hơn 2.000 công dân Mỹ bị đưa vào danh sách trừng phạt.
Trong khi đó, Mỹ cũng đã tiến hành các biện pháp trừng phạt mạnh chưa từng có.
Cả trên lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế đối với cả các cá nhân và pháp nhân của Nga.
Bộ trưởng Công nghiệp các nhóm nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Đã nhất trí điều chỉnh các quy tắc về phát triển trí tuệ nhân tạo AI.
Và đảm bảo chuỗi cung ứng trong lĩnh vực quan trọng như là chất bán dẫn.
Phát biểu sau hội nghị được tổ chức tại thành phố Verona, miền Bắc Italia.
Bộ trưởng Công nghiệp Italia Adolfo Urso cho biết.
Các nước thành viên G7 đồng thuận về việc điều chỉnh các quy tắc.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển đồng nhất của AI và những lĩnh vực công nghệ mới nổi khác.
Theo ông, các bộ trưởng sẽ nỗ lực hỗ trợ đầu tư chung vào AI.
Đặc biệt là nhằm đảm bảo sự tham gia của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Italia mong muốn sử dụng vai trò chủ tịch luân phiên G7 trong năm 2024.
Để tập trung vào tác động của AI đối với việc làm và tình trạng bất bình đẳng.
Đồng thời đặt ra các biện pháp bảo vệ cho sự phát triển của công nghệ này.
Cũng tại hội nghị ở Verona, các bộ trưởng công nghiệp G7 cũng quyết định thành lập nhóm chuyên viên thường trực.
Để nghiên cứu những phương án giải quyết các chính sách nhằm tăng cường sản xuất chất bán dẫn trong nước.